Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin Nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay ngày 22 tháng 2 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 26 dưới sự chủ trì của đồng chí Trần Cẩm Tú.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Đối với vi phạm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang trong lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khiển trách Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang nhiệm kỳ.
Đảng ủy Sở Tài chính nhiệm kỳ 2020-2025 và các đồng chí Lê Ánh Dương, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phan Thế Tuấn, tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh và Nguyễn Đình Hiếu, tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Tài chính.
Đồng thời cảnh cáo Đảng ủy Sở Y tế nhiệm kỳ 2020-2025 và đồng chí Từ Quốc Hiệu, tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Y tế.
Sau khi xem xét đề nghị của Ban Chấp hành Đảng bộ các tỉnh Hòa Bình và Bắc Ninh về thi hành kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đối với các đồng chí Hà Công Thẻ, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư huyện ủy Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Nguyễn Xuân Thanh, tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, nguyên Phó Bí thư Thị ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Và đồng chí Nguyễn Văn Hải, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư Đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh đã suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, vi phạm những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong quản lý sử dụng đất đai.
Thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu tới uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương. Xem xét kết quả giải quyết.
Đồng chí Bùi Hồng Minh, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Xây dựng, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương, nguyên Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc Tổng công ty Xi măng Việt Nam.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy đồng chí Bùi Hồng Minh vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương trong lãnh đạo chỉ đạo, điều hành hoạt động sản xuất kinh doanh và công tác cán bộ, có nguy cơ mất vốn đầu tư.
Vi phạm của Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng công ty Xi măng Việt Nam và đồng chí Bùi Hồng Minh đã ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và ngành xi măng Việt Nam đến mức phải xem xét kỷ luật.
Xem xét kết quả giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc đã vi phạm quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiên quyết xử lý để một số tổ chức cá nhân có vi phạm khuyết điểm trong công tác quản lý quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất, quy hoạch, kế hoạch phát triển đô thị và thực hiện một số dự án.
Yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc, kịp thời lãnh đạo chỉ đạo khắc phục các vi phạm khuyết điểm đã được chỉ ra, kiểm điểm xem xét trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan, kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Thành ủy Vĩnh Yên và Ban Thường vụ huyện ủy Tam Đảo trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện công tác quy hoạch, quản lý sử dụng đất và phát triển đô thị, quản lý bảo vệ và phát triển rừng, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương. Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy các tỉnh Nghệ An và Bến Tre, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Bên cạnh những ưu điểm, các tổ chức Đảng nêu trên còn có một số vi phạm, khuyết điểm, hạn chế trong lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật Đảng và quản lý sử dụng tài chính, tài sản của Đảng.
Yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh ủy các tỉnh Nghệ An và Bến Tre kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời những vi phạm, khuyết điểm hạn chế đã được chỉ ra.
Yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nghệ An kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy báo Nghệ An trong lãnh đạo chỉ đạo quản lý sử dụng tài chính, tài sản, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.

Ngọc tin tưởng Cục Cảnh sát Hình sự sẽ phát huy truyền thống anh hùng, sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn thách thức, tiếp tục lập nhiều thành tích, chiến công xuất sắc, đóng góp tích cực hiệu quả vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, vì bình yên hạnh phúc của nhân dân, xứng đáng là điểm tựa bình yên của nhân dân. Nhân dịp này, thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã tặng.
Thưởng huân chương chiến công hạng nhì cho Cục Cảnh sát Hình sự, tặng thưởng huân chương chiến công hạng nhất, nhì, ba cho các đồng chí nguyên lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự và hai cá nhân thuộc Cục Cảnh sát Hình sự và trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho 5 cá nhân thuộc Cục Cảnh sát Hình sự có thành tích xuất sắc. Chiều nay, hội nghị ứng dụng về dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử trong hoạt động ngân hàng đã được tổ chức tại Hà Nội. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ và bà Nguyễn Thị Hồng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đồng chủ trì hội nghị. Thời gian qua, Bộ Công an và ngành ngân hàng đã tích cực phối hợp triển khai thực hiện đề án 06 và đạt được nhiều kết quả tích cực, đã từng bước triển khai làm.

trung tướng nguyễn duy ngọc ủy viên trung ương đảng thống đốc ngân hàng nhà nước việt nam đồng chủ trì hội nghị
Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức tọa đàm về chuyển đổi số trong các cơ quan báo chí. Đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã tới dự và chia sẻ kinh nghiệm về chuyển đổi số với lãnh đạo cán bộ chiến sĩ của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Phát biểu đề dẫn, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã thông tin sơ bộ về định hướng phát triển của đơn vị trong thời gian tới.
Trong đó đặc biệt chú trọng về chuyển đổi số nhằm phục vụ nhiệm vụ chính trị cũng như khai thác hiệu quả các nguồn lực để phát triển đơn vị bền vững.
Tại buổi tọa đàm, nhà báo Lê Quốc Minh nhấn mạnh, chuyển đổi số là con đường bắt buộc, tất yếu với mỗi cơ quan báo chí.
Ở thời điểm hiện tại, vai trò của công nghệ là điều không thể phủ nhận.
Nhưng trước hết, chuyển đổi số báo chí phải bắt đầu từ chuyển đổi tư duy.
Cùng với đó là chuyển đổi từ khâu quản lý cho tới quy trình vận hành tòa soạn, tác nghiệp, phương thức tiếp cận công chúng.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu đã nêu những băn khoăn, khó khăn vướng mắc trong chuyển đổi số báo chí.
Từ đó hướng đến mục tiêu tìm kiếm những giải pháp mang tính đột phá và khả thi về chuyển đổi số báo chí trong bối cảnh mới.
Cuộc tọa đàm là cơ hội trang bị, bổ sung những thông tin, kinh nghiệm cần thiết.
Từ đó giúp Cục Truyền thông Công an Nhân dân có thể nghiên cứu lựa chọn chiến lược chuyển đổi số phù hợp trong thời gian tới.
Thực trạng lộ lọt dữ liệu cá nhân ở nước ta đang ở mức rất đáng báo động.
Không chỉ đơn lẻ giữa cá nhân với cá nhân mà còn có sự tham gia của các công ty, tổ chức, doanh nghiệp.
Ảnh hưởng đến công việc và cuộc sống riêng tư của rất nhiều người.
Thực tế này đòi hỏi cần thiết phải có quy định cụ thể về bảo vệ dữ liệu cá nhân, ngăn chặn các hành vi xâm phạm dữ liệu cá nhân. Tháng 12 năm 2000.
Hai mươi hai, Công an tỉnh Quảng Bình đã triệt phá ổ nhóm thu thập hơn 17 triệu dữ liệu thông tin cá nhân.
Theo các nhóm vùng miền chức danh nghề nghiệp.
Nhằm che giấu hành vi của mình, nhóm đối tượng đã thực hiện hành vi rửa tiền.
Thông qua việc thanh toán các hóa đơn tiền điện nước trên phạm vi toàn quốc.
Ước tính số lượng giao dịch lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều đường dây mua bán dữ liệu cá nhân trái phép bị phát hiện thời gian qua.
Bị lộ lọt, bị mua bán, bị trao đổi trái phép tương đối công khai và phổ biến trên không gian mạng.
Bên cạnh đó là cũng có những cái hoạt động xử lý thông tin dữ liệu của các cá nhân.
Mà không hề có cái sự đồng ý của chủ thể sở hữu thông tin.
Những nguy cơ này đặt ra rất nhiều cái thách thức trong cái việc mà các cái quyền lợi của người chủ sở hữu dữ liệu bị xâm phạm.
Chính vì vậy là cần phải có hành lang pháp lý để bảo vệ.
Rõ ràng cần có quy định bảo vệ bí mật cá nhân.
Hiện Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công an xây dựng nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Dự thảo nghị định xác định rõ 11 quyền của chủ thể dữ liệu.
Trong đó một số quyền được quy định như quyền phản đối xử lý dữ liệu.
Quyền khiếu nại, tố cáo và quyền yêu cầu bồi thường thiệt hại theo quy định.
Pháp luật, cho thấy việc đảm bảo cao nhất quyền của công dân trong trường hợp xảy ra sự cố.
Cái việc ra đời các cái chỉ thị và nghị định như thế này.
Nó sẽ, theo tôi, nó sẽ đóng một phần khá là quan trọng trong cái việc là giảm bớt cái tỷ lệ vi phạm việc đó.
Vì cái hiện tượng giao bán cũng như là đánh cắp dữ liệu cá nhân.
Nó liên quan cả đến cả yếu tố kỹ thuật và liên quan đến nghị định và yêu cầu về luật.
Nếu như các cái vụ xử lý mà có căn cứ.
Và việc được xử lý một cách nghiêm minh và đủ tính răn đe thì rõ ràng là nó cũng hạn chế được rất nhiều.
Mới đây, tại phiên thẩm tra dự thảo Nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Đa số các đại biểu đều cho rằng việc ban hành nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân là cần thiết.
Vì vậy cần phải có hành lang pháp lý rõ ràng, cụ thể, minh bạch.
Những quy định này sẽ giúp chủ thể dữ liệu cá nhân bảo vệ quyền của mình.
Cũng như các cơ quan quản lý có cơ sở thực hiện tốt việc quản lý con người, quản lý xã hội.
Các cái chủ thể về.
Dữ liệu thì thứ nhất là họ được quyền yêu cầu tất cả các cái bên mà cung cấp dịch vụ cho mình.
Mà bao gồm cái việc thu thập thông tin của mình.
Ít nhất là họ phải gửi một cái nội dung xác nhận cái việc đồng ý của chủ thể dữ liệu.
Chúng ta cũng sẽ có những cái công cụ hành lang pháp lý để yêu cầu các cái đơn vị mà họ thực hiện.
Các cái công đoạn về thu thập, khai thác, xử lý dữ liệu họ phải chấp hành.
Những cái quy định chặt chẽ và đặc biệt là phải có sự đồng ý của chủ thể sở hữu dữ liệu khi mà họ có hoạt động thu thập.
Theo thống kê, Việt Nam là một trong những quốc gia có tỷ lệ người dùng Internet cao trên thế giới.
Với số lượng người dùng đạt hơn 70 triệu người, tương đương 73% tổng dân số.
Dữ liệu cá nhân được xác định là một trong những nguồn thu mang đến lợi nhuận kinh tế rất lớn.
Và khi dữ liệu cá nhân bị mua bán, lộ lọt, mất tràn lan.
Sẽ dẫn đến nhiều hệ quả nghiêm trọng bảo vệ dữ.
Cá nhân chính là bảo vệ quyền lợi của người dân.
Ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với bị can Đỗ Hữu Ca.
Sinh năm 1958, trú tại thành phố Hải Phòng, nguyên giám đốc Công an thành phố Hải Phòng.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông tin từ Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Trong quá trình điều tra vụ án hình sự trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh phát hiện một nhóm đối tượng.
Thành lập các công ty ma để mua bán trái phép hóa đơn và trốn thuế.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ, khởi tố tạm giam các bị can.
Trương Xuân Đức sinh năm 1971, Nguyễn Thị Ngọc Anh sinh năm 1979, vợ của Đức.
Và Trương Văn Nam sinh năm 1990 đều trú tại thành phố Hải Phòng.
Về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ nộp ngân sách nhà nước.
Ngoài ra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh còn khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba bị can khác về tội trốn thuế.
Cơ quan điều tra làm rõ hành vi nhận tiền chạy án cho một số đối tượng trong vụ án của ông Đỗ Hữu Ca.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tại Nghệ An, các lực lượng chức năng vừa triệt phá đường dây mua bán ma túy liên tỉnh.
Bắt đối tượng vận chuyển 5 kg ma túy đá và bắt hai đối tượng người Lào vận chuyển trái phép 54.000 viên hồng phiến.
21 h 30 ngày 21 tháng 2, sau khi đối tượng Nguyễn Đình Hùng nhận ma túy.
Rồi di chuyển tốc độ cao về hướng phường Cửa Nam, tp Vinh.
Ban chuyên án đã phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ triển khai phương án vây bắt thành công.
Tăng vật thu giữ là 5 kg ma túy dạng đá.
Tại cơ quan điều tra, Hùng khai nhận đã móc nối với các đối tượng khác để mua ma túy.
Rồi bán lẻ ma túy ở thành phố Vinh và thành phố Hồ Chí Minh nhằm kiếm lời.
Hai đối tượng quốc tịch Lào là Chơ Già và Chu Già đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại khu vực xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Thì bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 54 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hai đối tượng khai nhận một người đàn ông không rõ tên, tuổi, trú tại Lào.
Thuê vận chuyển qua biên giới sang Việt Nam với tiền công là 5 triệu kíp Lào.
Tương đương khoảng 20 triệu đồng tiền Việt Nam cho mỗi người.
Khi đến địa điểm trên thì bị bắt giữ.
Một thủ đoạn mới của các đối tượng tội phạm trong hoạt động đòi nợ thuê.
Vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao, Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ và Công an tỉnh Tiền Giang đấu tranh bóc gỡ.
Qua đó đã ngăn chặn nguy cơ hàng nghìn nạn nhân bị xâm hại.
Sau thời gian dài theo dõi, ngày 14 tháng 2, ban chuyên án đã ập vào trụ sở.
Công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt có trụ sở tại tp hcm, chuyên hoạt động đòi nợ thuê.
Thủ đoạn đòi nợ của các nhân viên công ty này thực hiện theo kiểu xã hội đen.
Khủng bố tinh thần người nợ tiền như gọi điện, nhắn tin hăm dọa, đặt bình ga.
Mang quan tài đến nhà, đe dọa sẽ gây nổ cơ quan của các con nợ hoặc người thân của họ.
Để buộc phải trả tiền.
Bước đầu, cơ quan công an đã làm rõ và bắt giữ 15 đối tượng hàng tháng đòi nợ thuê.
Từ 141.000 đến 241.000 hợp đồng khách vay, tổng số tiền đã đòi được gần 1.000 tỷ đồng.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng tội phạm hoạt động có tổ chức.
Núp bóng doanh nghiệp, công ty luật, hoạt động cưỡng đoạt tài sản, đòi nợ thuê.
Chúng mua lại nợ xấu của các ngân hàng, công ty tài chính hay từ các app cho vay.
Sau đó về phân công tiến hành đòi nợ với đủ các hình thức khủng bố, đe dọa người vay.
Trước đó, vào tháng 12 năm 2022, Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã triệt phá ổ nhóm núp bóng công ty luật.
Để vu khống, đòi nợ. Một nhân viên làm việc trong các công ty này.
Mỗi ngày sẽ gọi hàng trăm cuộc điện thoại để đe dọa đòi nợ. Công việc hiện tại của em là gọi điện cho khách hàng và nhắc nhở khách hàng ra trả nợ và thông báo số ngày khách hàng đã trễ hẹn mà chưa thanh toán. Một ngày thì em gọi khoảng 200 cuộc, nói chuyện khách hàng, trao đổi khách hàng coi là mấy tháng nay mà không thanh toán tiền, hoặc là khách hàng đang khó khăn thật hay là khách hàng đang cố tình.
Không trả nợ. Số tiền mà em nhận được á, khi mà em thu được cái số tiền khách hàng trả là 18% trên cái số tiền em thu.
Cấp độ đòi nợ sẽ tăng áp lực nếu người vay vẫn không trả được.
Theo đó, sẽ có một nhóm nhân viên khác sử dụng sim điện thoại rác để khủng bố đến gia đình.
Cơ quan đồng nghiệp của người vay tiền và còn rất nhiều các thủ đoạn đòi nợ theo kiểu xã hội đen được chúng áp dụng.
Những hành vi này đã đẩy nhiều nạn nhân vào hoàn cảnh khốn cùng.
Chúng tôi sẽ có những biện pháp cứng rắn hơn để cải thiện số thu của mình.
Đội nhóm của tôi sẽ mua những cái sim rác ở ngoài để trao đổi với khách hàng và tạo áp lực cho khách hàng.
Cấp độ sẽ tăng dần nếu như khách hàng không hợp tác.
Chúng tôi sẽ dùng những cái tạm gọi là nghiệp vụ thu nợ để tìm kiếm thông tin khách hàng trên mạng xã hội.
Bằng cách là lấy số điện thoại của khách hàng, dán lên một cái đường link trên mạng có sẵn.
Thì sẽ hiển thị lên đường link Facebook.
Chúng tôi sẽ tìm kiếm thêm thông tin của khách hàng trên Facebook đó.
Sau đó chúng tôi sẽ liên.
Hệ lên cơ quan nơi khách hàng làm việc hoặc là bạn bè, người thân, đồng nghiệp của khách hàng.
Như vậy, sau nhiều chuyên án được lực lượng công an xác lập và đấu tranh đã cho thấy.
Hoạt động đòi nợ thuê đã biến tướng tinh vi và gây ra nhiều hệ lụy cho xã hội.
Việc vào cuộc đấu tranh chấn áp kịp thời và làm rõ phương thức thủ đoạn mới của tội phạm.
Đã góp phần nâng cao ý thức cảnh giác cho nhân dân, tránh trở thành nạn nhân của tội phạm.
Những người dân mà đang bị là nạn nhân của các đối tượng này.
Đang vu khống.
Thì đề nghị là liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát hình sự Thành phố Hồ Chí Minh.
Để tố cáo, để chúng tôi tiếp nhận sẽ xử lý nghiêm.
Và trong quá trình điều tra, chúng tôi sẽ củng cố, tiếp tục củng cố chứng cứ.
Và các đối tượng liên quan khác để xử lý trước pháp luật.
Theo chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Thời gian tới, công an các đơn vị địa phương sẽ tiếp tục mở rộng điều tra.
Củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trong hoạt động đòi nợ thuê.
Đồng thời sẽ tổ chức tấn công chấn áp mạnh mẽ loại tội phạm này.